Bắt Bí thư Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, Chủ tịch nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cùng đồng phạm. Trang Nemo đã tự nguyện chấp hành án phạt 9 tháng tù. Khởi tố giám đốc người Hàn Quốc hành vi buôn lậu. Xe khách giường nằm nát đầu sau va chạm với ô tô tải. Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố cấu trúc đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025.
Xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, chiều ngày 8 tháng 3, Trung tướng Tô Ân.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can, xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố bổ sung vụ án về các tội nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can gồm bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Và ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cùng về tội nhận hối lộ quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp, nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn, cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ Luật Hình sự.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh Văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi, quy định tại khoản 3 điều 366 Bộ luật hình sự.
Ngày 8 tháng 3, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ các sai phạm của Tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan, áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây ngày 8 tháng 3, sau khi bị Tòa án Nhân dân quận 10 bác đơn xin tạm hoãn thi hành án.
Nguyễn Xuân Hương Trang, tên gọi khác là Trang Nemo, ngụ tại phường 14 quận 10, đã tự nguyện chấp hành bản án 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Nguyên nhân vụ việc do mâu thuẫn với Trần Nguyễn Trà My trong việc bán hàng online nên Trang hẹn gặp My tại cửa hàng của mình ở phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 15 giờ ngày 16 tháng 1 năm 2023, My cùng Khanh, Trần Thị Hoàng Yến đến cửa hàng của Trang để nói chuyện.
Tại đây My và Yến vào cửa hàng gặp Trang xin lỗi.
Khanh đứng bên ngoài.
Khi My đang xin lỗi thì Khanh vào cửa hàng yêu cầu cô gái này đi về nên đã xảy ra cự cãi với Trang.
Quá trình mâu thuẫn, nhiều người trong cửa hàng cùng tham gia. Diễn biến vụ việc được trang livestream trên mạng xã hội.
Thu hút hàng trăm người tập trung tới cửa hàng theo dõi, gây mất an ninh trật tự.
Công an địa phương phải đến giải tán đám đông, vãn hồi trật tự.
Sau đó, Khanh và Yến có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với những người gây thương tích cho mình.
Theo kết luận giám định, Khanh thương tích 3%.
Ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 1 tp HCM mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trang Nemo, Phạm Quyền Quy, Nguyễn Ngọc Khương.
mức án 9 tháng tù, Phan Hoàng Nam 1 năm tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đến tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phiên phúc thẩm, tuyên y án sơ thẩm.
Sau khi Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án, hồ sơ đã chuyển về Tòa án Nhân dân quận 1 để tòa này tiếp tục thụ lý trở lại.
Và ra quyết định thi hành án đối với Trang Nemo.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, Tòa án Nhân dân quận 1 đã ra quyết định và làm thủ tục ủy thác sang Tòa án Nhân dân quận 10 tp Hcm.
Để cơ quan này ra quyết định thi hành án đối với Trang.
Trang Nemo sẽ chấp hành án tại một nhà tạm giữ trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã bác đơn xin hoãn thi hành án của Trang Nemo, ra quyết định thi hành án 9 tháng tù đối với người này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố giám đốc người Hàn Quốc.
Cùng với hai thuộc cấp trong vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Taxon Huế.
Cùng với lệnh khởi tố bị can, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng bắt Kang Myong Yu.
Sinh năm 1966, quốc tịch Hàn Quốc, chú phường Phú Bài, thị xã Hương Thúy.
Người đại diện pháp luật là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tắc Sơn Huế.
Cơ quan công an ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can còn lại là Vũ Thị Nguyệt sinh năm 1988.
Chú thôn Dương Lộc.
Xã Lộc Bồn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là thông dịch viên của Kang Myong Yu và Nguyễn Ngọc Hiệp.
Sinh năm 1983, chú 29 Nguyễn Huy Tưởng, phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy.
Nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tắc Xuân Huế.
Cơ quan điều tra xác định công ty Tắc Xuân Huế mở tờ khai hải quan nhập khẩu hàng hóa là nguyên liệu vải.
Và các loại phụ liệu, mã loại hình nhập khẩu E21, nhập nguyên liệu, vật tư để gia công.
Cho nước ngoài để về gia công, sản xuất, sau đó xuất trả lại thành phẩm sang nước ngoài.
Tuy nhiên, Kang Myong Yu bàn bạc với hai thuộc cấp là Vũ Thị Nguyệt và Nguyễn Ngọc Hiệp.
Đem bán gần 18.000 sản phẩm quần áo là thành phẩm được sản xuất từ các nguyên liệu nhập khẩu từ nước ngoài.
Tại thị trường nội địa Việt Nam mà không khai báo với hải quan.
Cơ quan điều tra tạm giữ toàn bộ các sản phẩm quần áo trên và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ ngày 8 tháng 3.
Tại quốc lộ 70 đoạn qua địa bàn xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
vừa xảy ra vụ va chạm giao thông giữa xe khách giường nằm và ô tô tải.
Vụ tai nạn đã khiến cho xe khách hư hỏng nặng và tài xế bị thương.
Cụ thể vào thời điểm trên, xe khách do ông Nguyễn Ngọc Tê, 47 tuổi, ở huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Chạy trên quốc lộ 70 theo hướng từ Hà Nội đi Lục Yên, Yên Bái đến thôn Khe Gầy, xã Tân Hương.
Bất ngờ xảy ra va chạm với xe đầu kéo do anh Vũ Đức N, 36 tuổi, quê Phú Thọ, điều khiển chạy chiều ngược lại.
Theo vị đại diện, thời điểm xảy ra tai nạn, thời tiết có mưa, đường trơn trượt, trên xe khách chở khoảng 20 người.
Rất may vụ tai nạn chỉ khiến cho tài xế xe khách bị thương nhẹ.
Tại hiện trường, xe khách bị hư hỏng nặng phần đầu, vỡ kính lái phía trước và một phần hông bên trái xe.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Yên Bái thông tin.
Sau khi nhận tin báo, đơn vị đã cử.
Cán bộ tới hiện trường, tuy nhiên cả hai bên sau đó đã tự giải quyết với nhau.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 8 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an quận Hai Bà Trưng đã bắt giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ xe trộm cắp trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan chức năng, qua công tác nắm tình hình, Công an phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng.
Phát hiện nhóm đối tượng nghi vấn trộm cắp xe máy mang đi tiêu thụ.
Trưa ngày 22 tháng 2, tại trước số 152 phố Hồng Mai.
Tổ công tác công an phường Bạch Mai bắt giữ Vũ Đình Hải, 18 tuổi, ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Đang tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Mở rộng điều tra, Công an phường Bạch Mai phối hợp cùng với Cảnh sát hình sự Công an quận Hai Bà Trưng.
Bắt giữ thêm Trần Bá Đức, 19 tuổi ở huyện Thanh Trì.
Nguyễn Văn Tâm, 32 tuổi, ở huyện Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Là đồng phạm với Vũ Đình Hải.
Đồng thời, cảnh sát bắt giữ Hoàng Văn Thắng, 34 tuổi, và Lê Vũ Quyền, 36 tuổi.
cùng ở quận Ba Đình, Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Tăng vật thu giữ là 5 chiếc xe máy.
Đều trong các vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Xuân Nam.
Sinh năm 1984, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, giữa năm 2019, Lê Xuân Nam thông qua mạng xã hội Facebook.
Thuê người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho thửa đất có diện tích 100 m hai.
Địa chỉ tại khối 1 phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Mang tên bà NTH là mẹ của Nam.
Với giá 3 triệu đồng, mục đích để đặt làm tin.
Khi vay tiền với người khác.
Vào khoảng tháng 6 năm 2020, Nam cầm tiền để làm ăn.
Nên đã vay bà Hoàng Thị Mờ, sinh năm 1974.
Trú tại đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Với số tiền 3,3 tỷ đồng.
Và để làm lại cho bà M giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Do Nam chuẩn bị trước đó để làm tin.
Đồng thời cam kết trong vòng một năm.
Kể từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Nếu Nam không trả được tiền cho bà M.
Thì bà M có quyền nhượng quyền sử dụng thửa đất.
Có diện tích 100 m hai sang cho bà M.
Và được bà M đồng ý.
Tuy nhiên, hết thời hạn cam kết.
Nam đã không trả được số tiền trên.
Nên đến tháng 10 năm 2022.
Bà M đã mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đến văn phòng luật sư để hỏi thủ tục chuyển nhượng.
Thì phát hiện giấy tờ trên là giả.
Thực tế tài sản Nam đưa cho bà M.
Để làm tin, Nam đã bán đi để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện vụ án tiếp tục được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 8 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Yết Kiêu.
Thành phố Hạ Long xác nhận.
Trên địa bàn vừa phát hiện một phụ nữ tử vong.
Chưa rõ danh tính.
Cụ thể, khoảng 6 giờ 20 phút cùng ngày.
Người dân đi tập thể dục đã phát hiện.
Thi thể một người phụ nữ ở kè đá dưới biển.
Gần cầu Bãi Cháy.
Sự việc sau đó được báo với cơ quan chức năng.
Qua kiểm tra ban đầu, các lực lượng xác định.
Người phụ nữ đã tử vong trước đó.
Trên người mặc áo khoác dạ xanh, quần đen.
Không có giấy tờ tùy thân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Yết Kiêu.
Thành phố Hạ Long cho biết.
Lực lượng công an đang tiến hành xác minh nhân thân.
Để bàn giao thi thể và điều tra nguyên nhân tử vong.
Của nạn nhân.
Ngày 8 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Ba Đồn, Quảng Bình cho biết.
Đơn vị đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Xuân Hải.
Sinh năm 1991.
Trú tại thôn Nam Sơn, xã Mai Hóa.
Huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được biết, công ty cổ phần.
Tập đoàn Hoành Sơn, trụ sở.
Tại địa chỉ tổ dân phố Thuận Minh.
Phường Thuận Đức, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có đơn trình báo đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Ba Đồn, Quảng Bình.
Về việc hai xe ô tô tải của công ty.
Đã bị đánh tráo, thay thế bằng 14 bộ lốp.
Cũ mòn, gây tổn thất lớn.
Đến tài sản của công ty.
Sau khi tiếp nhận đơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Ba Đồn đã vào cuộc và tiến hành.
Điều tra, làm rõ.
Trần Xuân Hải lợi dụng việc được công ty.
Cổ phần Tập đoàn Hoành Sơn giao quản lý.
điều khiển hai xe ô tô nói trên.
Để vận chuyển than từ Lào về Việt Nam.
Trong quá trình di chuyển.
Đối tượng đã tiến hành bán và đánh tráo 6 bộ lốp.
Xe ô tô tại một cơ sở làm lốp.
Tại phường Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn.
Để lấy tiền tranh lệch tiêu xài cá nhân.
Kết quả định giá xác định. Kết quả định giá xác định.
Bộ lốp mà Trần Xuân Hải bán cháo.
Có tổng giá trị là 33,2 triệu đồng.
Tại cơ quan công an.
Trần Xuân Hải còn khai nhận.
Đối tượng còn đánh cháo.
Bộ lốp khác của xe ô tô.
Để bán cho một cá nhân.
Tại địa bàn huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Ba Đồn đang tiến hành điều tra.
Mở rộng vụ án, làm rõ vai trò.
Hành vi của các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau đây chúng tôi xin được chuyển sang.
Một số các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố cấu trúc đề thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông hai nghìn hai mươi năm
Với 11 môn thi.
Trong số 11 môn, duy nhất ngữ văn.
Thi theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài 120 phút.
Với hai phần chính, đọc hiểu 4 điểm.
Và viết 6 điểm.
Đối với các môn trắc nghiệm.
Phần 1 gồm các câu hỏi ở dạng trắc nghiệm.
Nhiều lựa chọn trong bốn đáp án gợi ý.
Chọn một đáp án, mỗi câu trả lời đúng.
Phần 2 gồm câu hỏi ở dạng thức trắc nghiệm.
Đúng sai, mỗi câu hỏi có 4 ý.
Tại Mũi Ý.
Thí sinh lựa chọn đúng hoặc sai.
Về chấm điểm, thí sinh đúng 1/4 ý.
Được 0,1 điểm.
Đúng hai ý được 0,25 điểm.
Đúng 3 ý được 0,5 điểm.
Và đúng tất cả 4 ý sẽ được 1 điểm.
Phần 3 gồm các câu hỏi.
Ở dạng thức trắc nghiệm trả lời ngắn.
Thí sinh tô vào các ô tương ứng.
Với đáp án của mình.
Với môn toán, mỗi câu trả lời đúng được 0,5 điểm.
Còn các môn khác được 0,25 điểm.
Từ năm 2025.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Với hai môn bắt buộc toán, ngữ văn.
Và hai môn tự chọn trong số 9 môn.
Gồm ngoại ngữ, lịch sử, vật lý.
Hóa học, sinh học, địa lý.
Giáo dục kinh tế và pháp luật.
Tin học công nghệ.
Để minh họa theo cấu trúc định dạng mới.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo thử nghiệm.
Tại các tỉnh thành Hà Nội, Hải Phòng.
Ninh Bình, Gia Lai, Thái Nguyên.
Với khoảng gần 5.000 học sinh tham gia.
Kết quả thử nghiệm cấu trúc định dạng đề thi.
Được tiến hành phân tích.
Theo lý thuyết khảo thí cổ điển.
Và hiện đại theo khuyến nghị.
Của Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ.
Trên cơ sở phân tích kết quả thử nghiệm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mời các chuyên gia là tác giả chương trình.
Giáo dục phổ thông mới, tác giả sách giáo khoa.
Giảng viên và giáo viên có nhiều kinh nghiệm.
Làm việc tập trung để hoàn thiện.
Cấu trúc định dạng đề thi.
Đề minh họa để công bố.
Tại thời điểm này, chương trình giáo dục.
Phổ thông mới thực hiện đến lớp 11.
Do vậy, các nội dung kiến thức được sử dụng.
Trong các đề minh họa.
Chủ yếu thuộc lớp 10 và 11.
Trong phương án tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Môn ngữ văn được tổ chức thi theo hình thức tự luận trên giấy.
Các môn học khác.
Được thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan trên giấy.
Với các môn thi trắc nghiệm.
Có tối đa 3 dạng thức câu hỏi thi trắc nghiệm.
Được sử dụng để thi.
Câu hỏi trắc nghiệm nhiều lựa chọn.
Dạng thức này được áp dụng trong nhiều năm tại Việt Nam.
Theo định dạng đề thi.
từ năm hai nghìn hai mươi năm
Các môn ngoại ngữ chỉ dùng một loại dạng thức này.
Các môn trắc nghiệm còn lại.
Có một phần dùng dạng thức này.
Câu hỏi trắc nghiệm dạng đúng sai.
Mỗi câu hỏi có 4 ý.
Thí sinh phải trả lời đúng hoặc sai.
Đối với từng ý của câu hỏi.
Dạng thức này đòi hỏi thí sinh.
Phải có năng lực kiến thức, kỹ năng toàn diện.
Mới đạt được điểm tối đa.
Việc dùng mẹo mực.
Chọn đáp án từ các phương án nhiễu.
Như của dạng trắc nghiệm nhiều lựa chọn.
Xác suất đánh giá ngẫu nhiên.
Đạt tối đa là 1 trên 16.
Nhỏ hơn 4 lần so với dạng thức trắc nghiệm nhiều lựa chọn hiện nay.
Câu hỏi trắc nghiệm dạng trả lời ngắn.
Dạng thức này gần với dạng câu hỏi tự luận.
Được đánh giá thông qua kết quả cuối cùng.
Mà thí sinh phải tự điền vào phiếu trả lời.
Dạng thức này đòi hỏi thí sinh.
Phải có năng lực, kiến thức, kỹ năng chắc chắn.
Được việc dùng mẹo mực, chọn đáp án từ phương án nhiễu như các dạng trắc nghiệm nhiều lựa chọn.
Hai dạng thức trắc nghiệm mới qua thử nghiệm.
Thực tế cho thấy phù hợp với việc thiết kế đề thi.
Theo định hướng đánh giá năng lực.
Đồng thời nâng cao khả năng phân loại thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá.
Thời gian thi của mỗi môn.
Ngữ văn 120 phút, toán 90 phút.
Và các môn học khác 50 phút.
Thưa quý vị, mới đây CNN.
Một trong những hãng tin hàng đầu tại Mỹ.
Đã công bố danh sách 20 món súp và đồ ăn.
Có nước ngon nhất trên toàn cầu.
Cho năm 2024.
Danh sách này được xem như một nguồn cảm hứng.
Cho những du khách yêu thích ẩm thực.
Giúp cho họ khám phá những món ngon.
Trong các chuyến du lịch sắp tới.
Tiêu chí đánh giá không chỉ dựa vào sự phổ biến.
Của món ăn ở địa phương.
Mà còn bao gồm cả hương vị thơm ngon.
và độc đáo của nước dùng.
Cùng với tác dụng bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe.
Về món phở bò Việt Nam.
Các chuyên gia đã chỉ ra rằng.
Nước dùng của nó được ninh từ nhiều giờ đồng hồ.
Với các loại gia vị như quế hồi.
Cùng nhiều thảo dược khác.
Tạo nên một hương thơm tuyệt vời.
Cho món ăn này.
CNN trích dẫn Andrew Nguyễn.
Tác giả của cuốn sách The Phở Cookbook.
Nhấn mạnh về sự nổi tiếng.
Của món phở này trên toàn thế giới.
Ở Việt Nam.
Du khách có thể dễ dàng tìm thấy món phở bò.
Tại các quán ăn ven đường.
Khu chợ dân sinh hoặc những nhà hàng cao cấp.
Phở bò có nhiều phiên bản.
Như phở sốt vàng, phở gà, phở tim.
Nhưng phở bò vẫn được yêu thích nhất.
Thực khách có thể lựa chọn.
Giữa các loại thịt như.
Chín, tái, gầu, nạm.
Kèm theo một số phụ phẩm như quầy.
Ngoài phở bò.
Danh sách còn bao gồm các món ngon khác như.
Súp củ cải đỏ Poste Nga.
Súp hải sản Bola Passier Pháp.
Súp rau củ Caldo Verde Bồ Đào Nha.
Súp rau thịt Chorba Frik.
Của Algeria, Libya và Tunisia.
Súp tôm kem chube.
De Camarones của Peru.
Súp thịt kiều Kako.
Mì Lan Châu, Trung Quốc.
Tom Yum Thái Lan.
Mì ramen Nhật Bản.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.